Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình chủ trì phối hợp với Công an thành phố Đồng Hới.
Vừa bắt giữ nhóm đối tượng về hành vi buôn bán, tàng trữ, sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hơn 10 kg ma túy tổng hợp cùng với nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Tại một căn nhà trên đường Hữu Nghị, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, lực lượng công an đã bắt quả tang.
Bốn đối tượng gồm Phạm Hải Nam, Nguyễn Anh Tuấn, Trương Tiến Cường cùng chú tại thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Và Hồ Thân Thực, chú tỉnh Nghệ An, đang có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 164 viên ma túy hồng phiến.
Viên thuốc lắc, mở rộng điều tra và thi hành lệnh khám xét khẩn cấp nơi làm việc của Trương Tiến Cường.
Công an thu giữ chiếc vali màu đen, bên trong có 26 gói ni lông có chứa hơn 25 viên ma túy tổng hợp.
Dạng thuốc lắc có trọng lượng hơn 10 kg. Tiếp tục điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Bình.
Thi hành lệnh bắt giữ người trong trường hợp khẩn cấp đối với Phan Văn Trung, chú tỉnh Quảng Bình.
Về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Công an thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam đối tượng Ngô Văn Kiên.
Tuổi, trú ở tỉnh Đồng Nai về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào tháng 3 năm 2023, do làm ăn thua lỗ nên Ngô Văn Kiên là giám đốc của công ty Gia Bảo.
Có trụ sở tại thành phố Long Khánh đã dùng thủ đoạn gian dối.
Kết hợp đồng chuyển nhượng hai lô cao su không thuộc quyền sở hữu của mình.
Cho một người dân trên địa bàn thành phố Long Khánh, chiếm đoạt 200 triệu đồng.
Tuy nhiên, sau khi ký kết hợp đồng thì khách hàng không liên lạc được với Kiên.
Nên đã đến cơ quan công an trình báo.
Công an thành phố Long Khánh đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Để tiến hành điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sau thời gian lẩn trốn tại các tỉnh miền Tây cho đến giữa tháng 3 vừa qua.
Đối tượng Kiên đã bị lực lượng công an bắt giữ khi đang trở về Long Khánh để thăm vợ con.
Chiều nay, Công an huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với cơ quan chức năng.
Điều tra vụ nhiều học sinh có biểu hiện nghi ngộ độc phải nhập viện.
Sau khi ăn kẹo không rõ nguồn gốc ở trước cổng trường.
Trước đó, ông Nguyễn Đình Nhị ở xã Hành Tín Tây, huyện Nghĩa Hành.
Có mua 4 gói kẹo có đặc điểm là vỏ bọc nhiều màu sắc.
Không có nhãn hiệu và nguồn gốc xuất xứ tại chợ Quảng Ngãi về bán tại nhà.
Trước cổng trường Trung học cơ sở Hành Tín Tây.
Nhiều học sinh của trường đã mua và sử dụng trong các ngày qua.
Và xuất hiện các triệu chứng như buồn nôn, đau bụng, mệt mỏi.
Đến thời điểm hiện tại, 15 em học sinh có biểu hiện nghi ngộ độc.
Đã được chuyển đến trung tâm y tế huyện Nghĩa Hành để kiểm tra, theo dõi sức khỏe.
Công an huyện Nghĩa Hành phối hợp với các lực lượng liên quan.
Đã thành lập đoàn liên ngành kiểm tra cơ sở bán hàng của ông Nhị.
Khi kiểm tra, quầy bán hàng của ông Nhị chỉ còn lại 0,8 kg kẹo nói trên.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Nghĩa Hành tiếp tục xác minh xử lý.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có công văn gửi các cơ quan, sở ban ngành.
Các doanh nghiệp và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố trong tỉnh.
Về việc tăng cường tuyên truyền đấu tranh phòng ngừa hành vi lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Theo đó, công văn nêu rõ, trong thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn biến phức tạp, gây thiệt hại lớn cho người dân.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và đời sống người dân.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị các cơ quan, sở ban ngành, các địa phương.
Phổ biến quán triệt đến toàn thể cán bộ, đảng viên, công chức người lao động và nhân dân.
Khi tham gia các hoạt động trên môi trường mạng, phải nâng cao tinh thần cảnh giác.
Thường xuyên tìm hiểu các phương thức thu đoạn hoạt động của tội phạm này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, trang thông tin chính thống của địa phương và lực lượng công an.
Trước đó, thông tin về việc bà Nguyễn Thị Giang Hương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhân.
Trạch tỉnh Đồng Nai bị mất hơn 100 tỷ đồng trong tài khoản gây xôn xao dư luận.
Các nhóm lừa đảo công nghệ cao đã liên hệ và yêu cầu bà Hương mở tài khoản.
Sau đó bà Hương huy động tiền từ người thân bạn bè nạp vào tài khoản.
Bằng nhiều cách khác nhau, nhóm lừa đảo đã rút tiền từ tài khoản của bà Hương với số tiền trên.
Hiện vụ việc đang được công an xác minh làm rõ.
Như đã thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố 254 bị can với 11 nhóm tội danh do sai phạm liên quan đến đăng kiểm.
Kết luận điều tra xác định hai bị can nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Là Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, quê Nam Định và Đặng Việt Hà, 52 tuổi, quê Hà Nam.
Được xác định đã nhiều lần nhận hối lộ từ cấp dưới và các trung tâm đăng kiểm.
Ngay tại phòng làm việc.
Theo kết luận, ông Trần Văn Chủ với vai trò giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003V.
Nhằm tăng thêm thu nhập cho nhân viên và có kinh phí để ngoại giao, chung chi cho lãnh đạo.
Cục Đăng kiểm Việt Nam, ông chủ đã có chủ trương nhận tiền hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện.
Khi đến kiểm định. Số tiền nhận hối lộ được, ông chủ đưa nhiều lần cho ông Trần Kỳ Hình.
Với tổng số tiền 80 triệu đồng. Từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Do ông Đặng Việt Hà lên cục trưởng và chủ phải đưa cho Hà mỗi tháng 30 triệu đồng.
Tổng số tiền của chủ đã đưa cho Hà là 180 triệu đồng. Còn ông Nguyễn Đình Quân.
Giám đốc trung tâm 5005V là người đưa chủ trương để nhận hối lộ và thực hiện ăn chia thu lợi.
Bất chính với tổng số tiền 37,9 tỷ đồng. Trong đó Quân được chia 3 tỷ đồng.
Từ năm 2015 đến tháng 5 năm 2022. Số tiền này, Quân đưa hối lộ hàng tháng cho Trần Kỳ Hình.
Tỷ đồng. Khi Đặng Việt Hà lên làm cục trưởng thì số tiền đưa hối lộ hàng tháng.
Cho ông Hà vẫn giống như ông Hình.
Ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Ông Hình về hưu. Khi ông Đặng Việt Hà lên giữ chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm thì tháng 12 năm 2021.
Ông Nguyễn Trọng Vĩnh, giám đốc trung tâm 5015D ra gặp ông Hà đưa hối lộ số tiền 100 triệu.
Đồng chúc mừng lên chức cục trưởng và thỏa thuận số tiền hối lộ mỗi tháng là 20 triệu đồng.
Ngoài ra, một số trung tâm đăng kiểm khác cũng đưa cho hai cựu cục trưởng này từ 30 đến 50 triệu đồng.
Mỗi tháng để hoạt động yên ổn. Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự trong nước đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vụ án.
Phá hoại chính sách đoàn kết xảy ra tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk. Bị cáo trong vụ án này là.
Ykrek Bia, tên thường gọi là Amawon, sinh năm 1978 ở buôn Cơ Nia 2, xã Gia Ba, huyện Buôn Đôn.
Tỉnh Đắk Lắk. Theo cáo trạng, vào tháng 8 năm 2024, bị cáo Y Greg Bia đã từng bị Tòa Nhân dân.
Tỉnh Đắk Lắk tuyên án 8 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết. Đến tháng 10 năm 2000.
Mười một, chấp hành án xong được trở về địa phương, nhưng Ycret Bia không chịu tu trí hoàn lương.
Mà từ năm 2012 đến đầu năm 2023, Y Greg Bia đã tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin.
Lành Đấng Christ Tây Nguyên, nghe theo sự chỉ đạo, kích động, xúi giục của Ihin và Aga là hai đối.
Tượng phản động Phun Rô lưu vong đang ở Mỹ, trong đó Aga là đối tượng đang bị truy nã quốc tế.
Với chức vụ được các đối tượng phản động bên ngoài tự phong cho là phó ban điều hành Hội Thánh.
Tin lành Đấng Christ Tây Nguyên. Y Greg Bia đã lôi kéo một số đối tượng khác trong nội địa.
Tiến hành những âm mưu, hoạt động phá hoại chính sách đoàn kết, tham gia tổ chức hàng trăm buổi.
Hội họp, tập huấn trực tuyến với các đối tượng Phun Rô lưu vong bên ngoài để nhận sự chỉ đạo và đi.
Thu thập những thông tin, hình ảnh, tài liệu một chiều, sai sự thật, sau đó gửi ra bên ngoài nhằm.
Xuyên tạc kích động, gây chia rẽ những người dân với chính quyền và lực lượng vũ trang, gây chia rẽ.
Giữa người dân theo các tôn giáo khác nhau. Một số đối tượng còn có hành vi trực tiếp lôi kéo.
Phát triển mạng lưới cơ sở theo chỉ đạo của Phun Rô Lưu Vong để hoạt động trái phép.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vào ngày 28 tháng 3, bị cáo Y Greg Bia đã thừa nhận toàn.
Bộ những hành vi tái phạm tội của mình từ năm 2012 cho đến đầu năm 2023. Kết thúc phiên xét xử.
Sơ thẩm, hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
13 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Y Greg Bia. Phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm công khai và bản án đối với bị cáo Y Greg Bia đã thể hiện được sự nghiêm minh, khoan hồng của.
Pháp luật nhà nước Việt Nam, được dư luận nhân dân ở địa phương rất đồng tình. Đây cũng là lời.
Cảnh tỉnh đến các đối tượng phản động Phun Rô đang có âm mưu lợi dụng những vỏ bọc tôn giáo giả tạo.
Lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để xuyên tạc, kích động, phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Chống phá Đảng, nhà nước, đi ngược lại lợi ích và truyền thống dân tộc Việt Nam.
Mở rộng điều tra vụ án xảy ra tại Công ty Cổ phần Tập đoàn Phúc Sơn, Công ty Cổ phần Đầu tư.
Thương mại và Bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương.
Liên quan, vào ngày hôm qua 27 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố và bắt.
Tạm giam đối với hai lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Đó là ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy.
Nguyên giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc. Cơ quan công an xác định trong quá trình.
Thực hiện nhiệm vụ, hai bị can đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tập đoàn Phúc Sơn để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Hậu trúng thầu thi công tuyến chính.
Dự án đường bờ sông đường bờ Nam sông Trà Khúc tỉnh Quảng Ngãi và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành.
Các quy định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật. Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số.
Tiền trên 35 tỷ đồng, Huỳnh Thắng, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã bị cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2023, Huỳnh Thắng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu.
Hạn một thành viên vàng bạc trang sức Huỳnh Thắng đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là công ty của.
Thắng được phép xuất khẩu vàng ra nước ngoài để tuyển cơ sở thợ gia công vàng nữ trang 18K với.
Điều kiện công ty Huỳnh Thắng sẽ giữ lại 30% vàng trên tổng số lượng vàng mà cơ sở giao.
Và cam kết hoàn lại số vàng trong thời gian một tháng. Tuy nhiên, khi nhận vàng, Thắng chỉ đạo.
Nhân viên nấu lại toàn bộ vàng của 15 cơ sở thợ gửi thành vàng khối với tổng số lượng là gần
Lượng vàng 18K tương đương với giá trị hơn 35 tỷ đồng và chiếm đoạt sử dụng cá nhân. Công an.
Tỉnh Vĩnh Long thông báo tìm bị hại của công ty Huỳnh Thắng để cung cấp hồ sơ, tài liệu liên quan.
Phục vụ điều tra làm rõ vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng việc.
Đời sống khó khăn và nhận thức còn có phần hạn chế của người dân vùng cao, các đối tượng phạm.
Tội đã dụ dỗ người dân nơi đây đi lao động ở nước ngoài, nhưng thực chất là các đường dây mua bán.
Người rồi sau đó họ bị ép buộc đánh đập ở nước ngoài. Và qua thực tế đấu tranh, công an tỉnh Điện.
Biên đã khuyên cáo người dân không nên tin và nghe theo những lời rụ rỗ lôi kéo vào các đường dây.
Lao động bất hợp pháp. Với chiêu trò việc nhẹ lương cao, Lương Thị Vận đã đưa một số người trên địa.
Bàn huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên sang Thái Lan làm việc.
Song thực tế là đưa vào các đặc khu kinh tế tại Lào và Myanmar. Từ tháng 4 đến tháng 7 năm 2023, Vận đã lừa đưa 3 đợt với 9 nạn nhân.
từ tháng bốn đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba vận đã lừa đưa ba đợt với chín nạn nhân
từ tháng bốn đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba vận đã lừa đưa ba đợt với chín nạn nhân
thời gian qua công an tỉnh điện biên đã đưa vào các đặc khu kinh tế tại lào và myanmar từ tháng bốn đến tháng bảy năm hai nghìn hai mươi ba vận đã lừa đưa ba đợt với chín nạn nhân
Thời gian qua, Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Công an 6 tỉnh Bắc Lào đã giải cứu thành công 81 nạn nhân. Trong đó đã đưa 48 nạn nhân từ các đặc khu kinh tế tại Lào và Myanmar.
Chúng thường lợi dụng nhu cầu tìm việc làm, đặc biệt là dịp cuối năm để săn mồi.
Khi con mồi sập bẫy, chúng đưa người bị lừa ra nước ngoài, sau đó đưa vào các đặc khu để thực hiện các hành vi lừa đảo trên không gian mạng hoặc làm mại dâm, thậm chí bán sang nước thứ ba. Thực tế qua làm việc với các nạn nhân bị mua bán bên kia ấy, thì gần như các nạn nhân là sang bên kia có cuộc sống rất là cực khổ. Khi sang bên đấy mà nếu mà vào các cái hoạt
Ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Hãy nghĩ trước, bước sau, vì đó là thông điệp hữu ích để người dân cân nhắc trước tương lai, vận mệnh của mình, của người thân, tránh bị hủy hoại tương lai bởi tội phạm mua bán người.
Với hành vi không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, bỏ chạy ngược chiều, lái xe Nguyễn Trọng Dũng, chú thành phố Hạ Long, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 14A73619 đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh triệu tập để xử lý theo quy định.
Cụ thể vào tối ngày hôm qua.
7 tháng 3 tại km 106+700 trên quốc lộ 18, tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện, yêu cầu các phương tiện đi vào làn đường có đặt nấm để kiểm tra nồng độ cồn. Bất ngờ xe ô tô con biển kiểm soát 14A 73619 không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, quay đầu tăng ga bỏ chạy ngược chiều trên đoạn đường có biển cấm đi ngược chiều, gây nguy hiểm trực tiếp cho người và phương tiện cùng tham gia giao thông và cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.

tính từ đầu năm đến nay cơ quan điều hành đã thực hiện mười ba kỳ điều chỉnh giá xăng dầu trong đó có tám kỳ tăng đồng loạt bốn kỳ giảm giá một kỳ giảm giá xăng tăng giá dầu
Tính từ đầu năm đến nay, cơ quan điều hành đã thực hiện 13 kỳ điều chỉnh giá xăng dầu, trong đó có 8 kỳ tăng đồng loạt, 4 kỳ giảm giá, 1 kỳ giảm giá xăng tăng giá dầu.